Tính đến sáng ngày 19 tháng 10 năm 2021, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 33 ca dương tính tại các địa phương.
Nâng tổng số ca mắc trên địa bàn từ ngày 13 tháng 10 đến nay là 125 người.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện nay đã phát hiện 3 chùm lây nhiễm trong cộng đồng được phát hiện.
Chùm Lâm Thao, Chu Hóa 112 ca và chùm Bạch Hạc, Phú Ninh 9 ca, chùm Hữu Lâu, Gia Cẩm 4 ca.
Đến thời điểm hiện tại, Phú Thọ chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Để sớm hoàn thành tiêm số lượng vaccine được phân bổ và tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ngừa covid mười chín.
Y tế tỉnh Phú Thọ đã triển khai thần tốc chiến dịch tiêm chủng tại huyện Lâm Thao.
Đã có hơn 33 liều vaccine phòng covid mười chín được chia về 23 điểm tiêm cho người dân đảm bảo an toàn.
So với các điểm tiêm chủng trước, đây là đợt tiêm chủng có quy mô với số mũi tiêm lớn nhất trên địa bàn huyện Lâm Thao.
Phải thực hiện trong thời gian ngắn nhất trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp.
Phú Thọ đã huy động toàn bộ nhân lực y tế cơ sở của các trạm y tế xã, phường, thị trấn trên địa bàn huyện Lâm Thao.
Và lực lượng 239 cán bộ y tế, trong đó có 83 bác sĩ, y sĩ, 156 điều dưỡng và một xe cứu thương.
Từ các bệnh viện, trung tâm y tế hai chức năng trên địa bàn tỉnh hỗ trợ trung tâm y tế Lâm Thao.
Để tổ chức tiêm vaccine covid mười chín.
Cùng với ngành y tế, các địa phương đã huy động tối đa các lực lượng như công an, đoàn thanh niên.
Tổ covid mười chín cộng đồng cùng vào cuộc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Việc tổ chức tiêm vaccine được thực hiện khoa học, bài bản, đảm bảo đúng quy trình về công tác phòng.
Chống dịch và các công tác tiêm chủng.
Theo đó, người dân khi đến được hỗ trợ tận tình trong các quy trình về khai báo y tế, khám sàng lọc.
Tư vấn sức khỏe, tiến hành tiêm chủng và theo dõi sau tiêm.
Sau khi tiêm xong, người dân được hướng dẫn cụ thể về theo dõi sức khỏe tại nhà.
Hướng dẫn cài đặt ứng dụng sổ sức khỏe điện tử trên các thiết bị điện thoại thông minh.
Nhằm theo dõi các thông tin về mũi tiêm phòng.
Xác định việc triển khai xét nghiệm sàng lọc covid mười chín trên diện rộng là biện pháp hữu hiệu nhất.
Để sớm khoanh vùng, truy vết và ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Y tế Phú Thọ đã điều động gần 1.000 nhân viên y tế tại 12 đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh.
Tham gia công tác giả soát, lấy mẫu xét nghiệm diện rộng tại địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Kết quả là hơn 37.054 mẫu xét nghiệm test nhanh SARS cov hai đã được thực hiện.
Với hơn 77 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Cụ thể, tại địa bàn huyện Lâm Thao, tổ chức xét nghiệm diện rộng tại ba xã, thị trấn.
Bao gồm thị trấn Lâm Thao 10.072 người, xã Thạch Sơn 9.400 người, thị trấn Hùng Sơn 10.600 người.
Đến thời điểm báo cáo, ngành y tế tổ chức triển khai test nhanh cho 14 người.
Phát hiện 21 trường hợp nghi ngờ dương tính tại thị trấn Lâm Thao, một người, xã Thạch Sơn, ba người, thị trấn Hùng Sơn, 17 người.
Đối với khu vực khoanh vùng, truy vết tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Tổ chức xét nghiệm diện rộng đối với người dân xã Chu Hóa với khoảng 6.300 người.
Ngành y tế đã tổ chức xét nghiệm 5.936 mẫu test nhanh SARS-CoV-2, phát hiện 53 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Khu vực Bạch Hạc, thành phố Việt Trì tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 89 trường hợp.
Toàn bộ đã cho kết quả xét nghiệm âm tính với test nhanh, hiện được lấy mẫu và chờ kết quả xét nghiệm bằng PCR.
Tại xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 43 trường hợp, phát hiện một mẫu nghi ngờ dương tính.
Hiện đã được lấy mẫu và chờ kết quả xét nghiệm bằng PCR.
Đối với khu vực xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, rà soát truy vết trên địa bàn có 1 F0, 1 F1 đã được điều tra truy vết.
Trung tâm Y tế Phù Ninh tổ chức lấy mẫu xét nghiệm đối với 550 trường hợp tại trường tiểu học Giấy Bãi Bằng.
Người là học sinh lớp 4A7 và phụ huynh học sinh, khu dân cư xung quanh gia đình F 50 người và khu dân cư xung quanh khu vực F1 300 người.
Đến thời điểm báo cáo, ngành y tế tổ chức xét nghiệm test nhanh 250 mẫu, phát hiện hai trường hợp nghi ngờ tại trường tiểu học Giấy Bãi Bằng.
Đồng thời, đang triển khai khoanh vùng và lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho khoảng 8.000 nhân khẩu của xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, đến nay, tỉnh ghi nhận thêm 38 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Việt Trì có 30 trường hợp, huyện Phù Ninh 7 và huyện Lâm Thao 1 trường hợp.
Tỉnh Phú Thọ có 92 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Tỉnh phát hiện hai chùm lây nhiễm trong cộng đồng là chùm Lâm Thao Chu Hóa 80 ca và chùm Bạch Hạc Phù Ninh 8 ca.
Đến thời điểm hiện tại chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Về đánh giá cấp độ dịch, các huyện Lâm Thao, Phù Ninh, thành phố Việt Trì cấp độ 2, các huyện thị còn lại ở cấp độ 1.
Tỉnh Phú Thọ có một xã được đánh giá ở cấp độ 4, Chu Hóa, thành phố Việt Trì, một xã ở cấp độ 3.
Thị trấn Hùng Sơn, Lâm Thao, 9 xã cấp độ 2, các xã phường thị trấn khác được đánh giá ở cấp độ 1, 2, 3 tùy theo tình hình thực tế.
Sau khi phát hiện 53 ca mắc covid mười chín trên địa bàn, ngành y tế Phú Thọ đã điều động gần 1.000 nhân viên y tế.
Tại 12 đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh tham gia công tác giả soát, lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Tại địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Theo đó, thực hiện 20.318 trên 37.054 mẫu xét nghiệm test nhanh SARS-CoV-2.
Kết quả phát hiện 77 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Trên địa bàn huyện Lâm Thao tổ chức xét nghiệm diện rộng tại địa bàn ba xã thị trấn.
Gồm thị trấn Lâm Thao, xã Thạch Sơn, thị trấn Hùng với tổng số 18.595 người.
Được thực hiện test nhanh SARS cov 2, phát hiện 34 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Đối với khu vực khoanh vùng, truy vết tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Tổ chức xét nghiệm diện rộng đối với 5.966 trường hợp bằng test nhanh SARS-CoV-2.
Phát hiện 53 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Đối với khu vực Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 89 trường hợp.
Toàn bộ các kết quả âm tính với test nhanh.
Hiện các trường hợp tại Bạch Hạc đã có kết quả RT-PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Đối với khu vực xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 43 trường hợp.
Phát hiện một mẫu nghi ngờ dương tính, hiện đã được lấy mẫu và cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Đối với khu vực xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tổ chức xét nghiệm test nhanh kháng nguyên diện rộng cho khoảng 8.000 nhân khẩu.
Trong đêm ngày 18 tháng 10 năm 2021, có 8.323 người được thực hiện xét nghiệm tại 14 khu hành chính, phát hiện 24 mẫu nghi ngờ.
toàn tỉnh phú thọ hiện có bảy trăm chín mươi sáu f một hai tám trăm ba mươi năm f hai và năm chín trăm ba mươi năm f hai
796 F1, 2.835 F2 và 5.918 F3 đang được quản lý, theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Sở Y tế Phú Thọ cho biết, địa phương đã chuyển toàn bộ các ca bệnh mới phát hiện về bệnh viện giã chiến của tỉnh để theo dõi điều trị.
Đồng thời phong tỏa tạm thời để lấy mẫu và thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh kháng nguyên diện rộng.
Các F1 được cách ly tập trung tại cơ sở cách ly tập trung của tuyến huyện.
Một số trường hợp áp dụng cách ly F1 tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế nếu đủ điều kiện.
Tất cả được lấy mẫu đơn RT-PCR lần 1 ngay sau khi được truy vết.
Các F2 được áp dụng cách ly y tế tại nhà.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ban hành văn bản số 4752 UBND KGVX ngày 17 tháng 10 năm 2021 về việc khẩn trương thực hiện các biện pháp để chủ động ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Trong đó, dừng tổ chức đối với các hoạt động văn hóa, lễ hội.
Nghệ thuật, nghi lễ tôn giáo, hoạt động tổ chức giao lưu thi đấu thể dục thể thao, sự kiện có tập trung đông người tại địa điểm công cộng.
Dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như dạp chiếu phim, vũ trường, karaoke, massage, sông hơi, quán bar, quán internet.
Trò chơi điện tử, bia, spa làm đẹp, nhà hàng, quán ăn uống không phục vụ tại chỗ.
Tỉnh Phú Thọ cũng quyết định tạm dừng việc dạy học trực tiếp tại tất cả các cấp học trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao.
Sau khi có kết quả xét nghiệm và nắm chắc tình hình dịch bệnh sẽ xem xét việc dạy học trực tiếp hoặc trực tuyến cho phù hợp.
Điều chuyển vaccine, huy động lực lượng triển khai chiến dịch tiêm chủng tăng cường cho toàn bộ huyện Lâm Thao.
Dự kiến 30.000 mũi tiêm thực hiện trong một ngày, ngày 18 tháng 10 năm 2021, kích hoạt toàn bộ tầng 2 của 14 trên 14 đơn vị y tế tuyến huyện.
Tổng số 280 giường bệnh ICU, sẵn sàng thu dung điều trị bệnh nhân khi có yêu cầu.
Chuẩn bị các tình huống sẵn sàng cho bệnh viện giã chiến tuyến huyện thu dung.
Theo dõi, điều trị tầng 1 với 120 giường ICU và trạm y tế lưu động.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang vừa có văn bản gửi các sở ban ngành và địa phương về việc tăng cường kiểm tra kiểm soát người từ vùng có dịch đến.
Trở về địa bàn, đặc biệt kiểm soát chặt người đến về từ tỉnh Phú Thọ giáp danh với Tuyên Quang.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Tại một số địa phương giáp danh với tỉnh, đặc biệt là Phú Thọ đã xác định nhiều ca mắc ngoài cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe tính mạng của người dân và tiếp tục giữ vững thành quả chống dịch của tỉnh Tuyên Quang.
Ủy ban nhân dân tỉnh này giao trách nhiệm cụ thể cho từng cơ quan đơn vị địa phương.
Cụ thể, Công an tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo các lực lượng làm việc tại các chốt kiểm dịch liên ngành của tỉnh.
Thực hiện nghiêm việc kiểm tra, kiểm soát, xác định chính xác người đến, trở về tỉnh từ các vùng có dịch và thông báo ngay cho Sở Y tế, chính quyền.
Sở để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phải tuyệt đối tuân thủ việc sử dụng các phương tiện phòng hộ cá nhân.
Đảm bảo đúng quy định an toàn và phòng ngừa lây nhiễm, tuyệt đối không để cán bộ, chiến sĩ, nhân viên làm nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm dịch lây nhiễm dịch bệnh.
Kịp thời thông tin cho các địa phương những người từ Phú Thọ, đặc biệt là người về từ thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao đến.
Trở về tỉnh qua chốt kiểm dịch từ mùng 1 tháng 10 đến nay để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Giao các địa phương khẩn trương giả soát xác định người đến, trở về từ tỉnh Phú Thọ từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Chính xác đến cấp xã để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời tăng cường hoạt động của tổ COVID-19 cộng đồng.
Để nắm bắt tình hình, phát hiện, quản lý, giám sát người đến, trở về từ vùng có dịch theo quy định.
Theo trường hợp đến, trở về từ Phú Thọ từ ngày 1 tháng 10 đến nay, đặc biệt là người về từ thành phố Việt Trì.
Và huyện Lâm Thao yêu cầu tạm thời cách ly tại nhà, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh để cơ quan y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Thực hiện tuyên truyền vận động cán bộ công chức, viên chức, người lao động trực thuộc cơ quan, đơn vị mình và người dân không đến địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Trong thời gian này nếu không thực sự có việc cần thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang cũng giao Sở Y tế thường xuyên liên hệ với các cơ quan có liên quan để nắm bắt các thông tin dịch tễ.
Kịp thời cập nhật, thông báo danh sách các địa phương.
Dịch cấp độ 3, cấp độ 4 đến cấp xã cho các địa phương để tổ chức kiểm tra giả soát.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc khẩn trương tổ chức lấy mẫu xét nghiệm, tầm soát các trường hợp đến trở về tỉnh Phú Thọ từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh chủ động rà soát bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế, người lao động có lịch sử đến, trở về từ Phú Thọ từ ngày.